Sau sự việc cố mưu sát một xe ôm cướp tài sản bất thành và lĩnh mức án 6 năm tù giam, vào đầu tháng 9, Phạm Hữu Chiến ra tù tiếp tục cầm đầu băng nhóm chuyên cướp giật trên địa bàn huyện Nghĩa Hành và thành phố Quảng Ngãi, gây hoang mang trong nhân dân.
Với tinh thần kiên quyết tấn công tội phạm, vào ngày 7 tháng 10, Công an huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi đã triệt phá băng cướp táo tợn này.
Năm đối tượng Phạm Hữu Chiến, Lê Duy Lưu, Phạm Hữu Hoai Phong, Nguyễn Thành Phát đều trú tại xã Hành Minh và Võ Duy Tuấn, trú tại xã Hành Nhân, huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi, vừa bị công an huyện Nghĩa Hành bắt về hành vi cướp giật tài sản.
Theo hồ sơ, từ cuối tháng 9 đến nay, nhóm đối tượng này đã thực hiện 12 vụ cướp giật tài sản trên địa bàn huyện Nghĩa Hành và thành phố Quảng Ngãi. Nạn nhân đa phần là học sinh. Dùng xe máy đi trên đường kiếm người dân xài điện thoại rồi.
Thủ đoạn của nhóm cướp giật này thường nhằm vào học sinh hay đi học thêm vào buổi tối.
Năm 2012, vì cố mưu sát một xe ôm cướp tài sản bất thành tại huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai, Phạm Hữu Chiến bị lĩnh án 6 năm tù giam về tội cướp tài sản.
Tháng 9 năm 2015, Chiến được đặc xá trở về địa phương tiếp tục cầm đầu băng cướp táo tợn.
Đáng nói, trong quá trình cướp giật, Chiến lôi kéo em ruột của mình là Phạm Hữu Hoai Phong vào con.
Đường phạm tội.
Nhóm đối tượng này là một nhóm đối tượng nguy hiểm, đã có tiền án về tội cướp giật tài sản và tội trộm cắp.
Đề nghị nhân dân trong thời gian đến khi xảy ra vụ việc là kịp thời trình báo với cơ quan công an gần nhất để phối hợp điều tra giải quyết nhanh chóng, đấu tranh làm rõ, xử lý theo quy định pháp luật.
Tham gia trong nhóm cướp còn có đối tượng Nguyễn Văn Lễ, trú tại thị trấn Chợ Chùa.
Và một đối tượng tên Lâm, trú tại xã Hành Đức, huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi.
Tuy nhiên, hai đối tượng này đã bỏ trốn. Hiện công an huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi đang tiếp tục truy xét hai đối tượng.
Việc triệt phá nhanh băng cướp nguy hiểm của công an huyện Nghĩa Hành đã góp phần giải tỏa tâm lý lo sợ trong nhân dân, đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.